Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Thưa quý vị, tối qua tại hai tỉnh Nghệ An và Thừa Thiên Huế đã diễn ra cầu truyền hình.
Làng sen nuôi chí lớn. Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt nhân kỷ niệm 134 năm.
ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình được truyền hình trực tiếp từ hai điểm cầu là làng Hoàng Trù.
Xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An và trường Trung học phổ thông.
Chuyên Quốc học Huế, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, được tiếp sóng bởi
Đài phát thanh truyền hình trong cả nước với sân khấu thực cảnh bình dị cũng như.
Thông qua những thước phim tư liệu quý giá, những ca khúc nổi tiếng mang đậm âm hưởng.
Dân ca Ví dặm Nghệ Tĩnh và ca Huế viết về Bác, cùng sự phân tích của các nhà.
Nghiên cứu về Hồ Chí Minh được lồng ghép với nhau tạo nên mạch câu chuyện cảm xúc.
Có chiều sâu về hành trình ấu thơ và thời niên thiếu của người.
Chương trình giúp người xem cảm nhận rõ nét, chân thực hơn về những mảnh đất gắn bó.
Với Bác cũng như sự hình thành nên bậc vĩ nhân, danh nhân văn hóa thế giới, Chủ tịch.
Hồ Chí Minh vô vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Hải Dương hiện có hơn 350 sản phẩm đạt chứng nhận ô cốp từ 3 sao trở lên.
Thuộc nhóm thực phẩm, đồ uống, thủ công mỹ nghệ, thảo dược, văn hóa và du lịch.
Từ năm 2023, việc xếp hạng sản phẩm ô cốp được phân cấp thực hiện.
Cấp huyện sẽ đánh giá lựa chọn sản phẩm ô cốp 3 sao, cấp tỉnh đánh giá sản phẩm ô cốp 4 sao.
Quyết định công nhận sản phẩm ô cốp có giá trị trong 36 tháng.
Sau thời gian này, nếu chủ thể không đăng ký để đánh giá công nhận lại.
Thì sản phẩm sẽ không được sử dụng bộ nhận diện ô cốp khi tiêu thụ sản phẩm.
Hải Dương đang phấn đấu mỗi năm có ít nhất 50 sản phẩm ô cốp từ 3 sao trở lên.
Và ít nhất một sản phẩm đạt 5 sao.
Thưa quý vị, trước diễn biến ngày càng phức tạp khó lường của thời tiết, đặc biệt trong thời gian gần đây.
Tại các vùng cao của tỉnh Lào Cai liên tiếp phải hứng chịu nhiều hậu quả nặng nề của mưa lũ, sạt lở.
Thế nhưng vẫn còn nhiều hộ sống trong vùng nguy hiểm vì nhiều nguyên nhân mà chưa được di chuyển đến nơi ở an toàn.
Sinh sống ngay dưới chân đồi bị sụt lún, vết nứt to hiện ngay trên đỉnh.
Gia đình anh Dương Văn Thức, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai không khỏi bất an lo lắng mỗi khi mùa mưa bão tới.
Dù đã nhiều lần kiến nghị với chính quyền địa phương nhưng vì nhiều lý do.
Gia đình anh vẫn chưa thể di chuyển đến nơi ở an toàn.
Thì hiện tại bản thân và gia đình rất là lo lắng.
Thì chính quyền địa phương thì cũng lên khảo sát và cũng có phương án là quy hoạch di chuyển đến vùng đất mới.
Thì cũng mong cấp trên cũng như chính quyền là tạo điều kiện để chúng tôi di chuyển sớm để bớt lo lắng trong mùa mưa lũ.
Theo chính quyền xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, thì vết nứt trên đỉnh ở thôn Minh Thượng đã xuất hiện từ năm 2020 và ngày càng có dấu hiệu lớn hơn.
Trở cộng với thời tiết cực đoan khiến các thảm họa thiên tai ngày càng gây hậu quả nghiêm trọng.
Bởi vậy, để bảo đảm chỗ ở an toàn, để người dân ổn định, phát triển kinh tế là nhiệm vụ hết sức cấp bách, cần sớm được triển khai. Cuối bản tin.